Tại vì khi mà các thầy, các bà lên sân khấu dạy mình những cái điệu bộ truyền thống rất có lửa luôn.
Có tuổi rồi mà truyền thụ cho mình mà cảm như là hết tâm sức của các thầy thế à.
Mình cảm thấy con người của mình là tại sao mình trẻ như thế này mà mình không tiếp thu những cái đấy.
Thành công của dự án đã mang lại hiệu quả thiết thực trong mục tiêu đào tạo.
Bổ sung đội ngũ kế cận có tài năng, tâm huyết để làm nghề.
Giải quyết mối lo về việc mai một, thất truyền cho bộ môn nghệ thuật tuồng truyền thống của Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Triều Tiên bắt đầu đợt đoàn tụ mới các gia đình bị ly tán.
Italy lên kế hoạch bảo dưỡng cầu đường trên toàn quốc.
Thưa quý vị, sáng nay một nhóm gồm 89 người Hàn Quốc đã chính thức lên đường đến Triều Tiên.
Để tham gia cuộc đoàn tụ với người thân của họ đã bị ly tán từ cuộc chiến tranh liên triều.
Cuộc đoàn tụ dự kiến sẽ kéo dài từ ngày hôm nay đến ngày 26 tháng 8.
Ngay từ sáng sớm, 89 người, chủ yếu là người cao tuổi và hơn 300 người khác đã lên 30 chiếc xe buýt.
Xuất phát từ thành phố ven biển Sokcho, Hàn Quốc đến khu nghỉ mát núi Kumgang.
ven biển Triều Tiên. Phiên hội ngộ đầu tiên của cuộc đoàn tụ dự kiến sẽ diễn ra lúc 15 giờ hôm nay.
Sau đó, những người tham gia sẽ cùng dùng bữa tối do phía Triều Tiên chuẩn bị.
Ngày mai 21 tháng 8, những gia đình bị ly tán sẽ được trò chuyện và dùng bữa trong phòng riêng.
Đây là lần đầu tiên Hàn Quốc và Triều Tiên cho phép các thân nhân được gặp riêng kể từ khi.
Các cuộc đoàn tụ bắt đầu được tổ chức từ năm 2000. Các gia đình bị ly tán sẽ được gặp nhau 6 lần.
Kéo dài tổng cộng 11 giờ đồng hồ trước khi cuộc đoàn tụ kết thúc vào thứ Tư ngày 22 tháng 8.
Sau đó, 83 người Triều Tiên sẽ được sắp xếp gặp gỡ thân nhân Hàn Quốc từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 26 tháng 8.
Hàn Quốc và Triều Tiên đã tổ chức 20 cuộc gặp mặt gia đình kể từ hội nghị thượng đỉnh liên triều đầu tiên năm.
Chính phủ Italy đang lên kế hoạch bảo dưỡng hệ thống các đường cao tốc, cầu cống và trường học.
Trên toàn quốc để bảo đảm an toàn cho người dân.
Thông báo này được đưa ra sau vụ sập cầu.
Cao tốc Genoa hôm 14 tháng 8 vừa qua, làm 43 người bị thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Chính phủ Italy cho biết đây sẽ là kế hoạch duy tu bảo dưỡng chưa từng có với các khoản đầu tư lớn dành cho các công trình công cộng.
Ngân sách dành cho kế hoạch này được dự kiến sẽ khá lớn.
Song không gây ảnh hưởng đến các chi tiêu thâm hụt ngân sách hoặc các quy định của Liên minh châu Âu EU.
Chính phủ trước đó đã khẳng định sẽ tăng cường công tác giám sát và thanh tra năng lực của Bộ Cơ sở Hạ tầng.
Buộc các nhà thầu xây dựng đường cao tốc tư nhân phải đầu tư lợi nhuận cho các công tác duy tu, bảo dưỡng và đảm bảo an toàn.
Vụ sập cầu Morandi ở Genoa được coi là thảm họa đối với người dân Italy.
Đồng thời làm dấy lên lo lắng về tình trạng xuống cấp nghiêm trọng của các công trình giao thông có thể cướp đi mạng sống của người dân bất cứ lúc nào.
Theo thống kê, kể từ năm 2004 tới nay, ít nhất 12 cây cầu tại Italy đã bị sập.
Một trong những nguyên nhân được cho là do vật liệu xây dựng kém chất lượng.
Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani.
Vừa ban bố lệnh ngừng bắn với phiến quân Taliban nhân dịp lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo.
Bất chấp tình hình giao tranh căng thẳng giữa hai bên trong vài ngày qua tại thành phố Ghazni, miền trung của nước này.
Phát biểu trong lễ kỷ niệm ngày Quốc khánh Afghanistan.
Tổng thống Ashraf Ghani thông báo lệnh ngừng bắn có điều kiện này sẽ bắt đầu từ ngày 20 tháng 8.
Và sẽ kéo dài chừng nào nhóm phiến quân Taliban vẫn còn tôn trọng việc thực thi.
Văn phòng Tổng thống Afghanistan sau đó cho biết lệnh ngừng bắn này có thể kéo dài 3 tháng.
Song không nêu rõ liệu Taliban đã chấp nhận về nguyên tắc hay chưa.
Thời gian qua, nhóm phiến quân Taliban đã phát động nhiều cuộc tấn công quy mô lớn tại Afghanistan.
Mới đây nhất, hồi đầu tháng này, Taliban đã tấn công thành phố Ghazni trong 5 ngày.
Và các cuộc đụng độ giữa Taliban với các lực lượng an ninh Afghanistan đã làm ít nhất 466 người thiệt mạng.
Trong đó có 40 dân thường.
Afghanistan từ lâu đã rơi vào tình trạng an ninh bất ổn do các cuộc giao tranh giữa quân đội và phiến quân Taliban.
Theo thống kê của Liên Hợp Quốc, kể từ đầu năm 2009 tới nay.
Đã có hơn 26.000 dân thường Afghanistan thiệt mạng và gần 49.000 người bị thương do xung đột vũ trang.
Iran vừa cho biết sẽ tiếp tục đặt mục tiêu phát triển hơn nữa năng lực phòng thủ tên lửa.
Và đây cũng sẽ là ưu tiên hàng đầu của nước này trong thời gian tới.
Kênh truyền hình Press TV của Iran dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Amir Hatami.
Hoan nghênh những thành tựu mà quân đội Iran đạt được thời gian qua.
Đồng thời kêu gọi tiếp tục nâng cấp sức mạnh tên lửa.
Bên cạnh đó, ông Hatami cũng cho biết mẫu tên lửa mới Faten Mobin của Iran đang ở trong trạng thái tốt.
Sẽ được tập trung phát triển để cải thiện độ chính xác, khả năng chống radar và hoạt động trong nhiều môi trường khác nhau.
Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng Iran cũng cho biết nước này sẽ cho ra mắt mẫu máy bay chiến đấu mới vào ngày 22 tháng 8 tới.
Chương trình tên lửa của Iran là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra sự căng thẳng giữa nước này và các cường quốc trên thế giới, đặc biệt là Mỹ.
Tuy nhiên, chương trình này lại được Tehran coi là yếu tố sống còn đối với hệ thống quốc phòng của mình trong bối cảnh tình hình an ninh trong khu vực vẫn còn tồn tại nhiều bất ổn.
Đợt lũ lụt được coi là tồi tệ nhất trong gần một thế kỷ tại Kerala của Ấn Độ vừa qua đã khiến gần 200 người bị thiệt mạng.
Và hiện tại thì lực lượng chức năng của Ấn Độ đang nỗ lực khôi phục lại các cơ sở hạ tầng đã bị hư hại do lũ lụt.
Lực lượng hành động nhanh Ấn Độ hôm qua đã được người dân địa phương hỗ trợ.
Để ngăn chặn một con sông tràn bờ có thể gây ngập lụt trên diện rộng ở huyện Palakka.
Trong khi đó, tại làng Alather, cũng ở huyện Palakka, các quan chức thuộc lực lượng hành động nhanh đã sửa chữa một cây cầu bị nước lũ cuốn trôi một phần.
Hôm qua, mưa lớn đã có dấu hiệu tạm lắng, cho phép cơ quan cứu trợ tiếp cận với hàng nghìn gia đình bị cô lập do mưa lũ.
Cơ quan khí tượng Ấn Độ dự báo mưa lớn chỉ còn ở một hoặc hai nơi trong bang Kerala, đồng thời dỡ bỏ báo động đỏ ở một số huyện.
Tại nhiều nơi, nước lũ cũng đã bắt đầu rút.
Các nhà chức trách Ấn Độ đang lo ngại nguy cơ bùng phát dịch bệnh sau lũ khi hiện có tới hơn 700.000 người phải sơ tán do lũ lụt và đang phải sống trong các trại cứu trợ đông đúc.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.